Chỉ còn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thời điểm này, một số hợp tác xã vận tải tại nhiều địa phương trong cả nước đã triển khai bán vé xe.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp trước, trong và sau Tết.
Tại thành phố Đà Nẵng, từ ngày 23 tháng 12, việc bán vé cũng đã được triển khai để phục vụ người dân về quê ăn Tết.
Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng từ ngày 23 tháng 12.
Nhiều quầy bán vé của các nhà xe chạy tuyến Đà Nẵng đi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Bình, Nam Định.
Đã triển khai bán vé để phục vụ người dân về quê ăn Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong những ngày qua, do tâm lý lo lắng sợ không mua được vé.
Nên nhiều người dân đã chen chúc nhau để xếp hàng mua vé.
Cũng phải về Thanh Hóa. Cho nên là hôm nay là tôi phải quyết định là tôi đi mua vé. Mà như hôm nay đi mua vé là vẫn chưa được này, vẫn chưa được, vẫn chưa có vé mà đã hết rồi.
Hết ngày vé của ngày 21 đến ngày 29 rồi, bây giờ chỉ còn có giá vé ngày 19 và ngày 20.
Ngày mai không biết là đi mua là không biết có còn vé ngày 19, 20 hay không.
Hiện nay thì các phòng vé sẽ liên tục bán vé, chia ra nhiều ngày từ đây đến Tết.
Thì khách có nhu cầu sẽ liên hệ tại cái phòng vé để mua vé.
Còn khi lượng khách tăng đột biến, chúng tôi sẽ phối hợp cùng với Sở Giao thông.
Và các đơn vị vận tải tăng cường xe để phục vụ.
Và sẽ xin Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu đưa xe phục vụ bà con về quê ăn Tết.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự vận tải, nghiêm cấm chèo kéo khách trong bến xe.
Được ban chỉ đạo chiến dịch phục vụ Tết Canh Tý năm 2020 của công ty cổ phần vận tải quản lý bến xe Đà Nẵng.
Thực hiện một cách nghiêm khắc thông qua việc giám sát bằng nhiều hình thức.
nhất là qua hệ thống camera, và sẽ xử phạt nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Để bảo đảm cho người dân yên tâm đi lại trong dịp Tết.